Việt Nam, đám tang Phi Nhung ở Mỹ vừa diễn ra vào ngày hôm nay tại chùa Huệ Quang, California, Mỹ. Rất đông đồng nghiệp, khán giả hải ngoại, những người yêu mến nữ ca sĩ đã tới dự tang lễ, tiễn đưa cô chặng đường cuối về bên kia thế giới. Có mặt trong tang lễ Phi Nhung, danh hài Thúy Nga bất ngờ chia sẻ rằng sau buổi đốt đèn cầu nguyện, cô và nhiều người đã phát hiện.
Ra một điều kỳ lạ. Nữ danh hài tin rằng Phi Nhung sẽ cảm thấy vô cùng ấm áp và bình an về đất Phật.
Cụ thể, Thúy Nga viết trên trang cá nhân.
Hôm nay có lẽ hương linh của ca sĩ Phi Nhung, pháp danh Tịnh Bình sẽ về nơi bình an của đất Phật.
Cả một ngày dài từ sáng đến tối, tôi chứng kiến buổi lễ do Trung tâm Thúy Nga Paris by Night.
Kết hợp cùng với chùa Huệ Quang tổ chức rất quy mô hoành tráng, trang trọng và hết sức ấm cúng.
Các cô chú, anh chị em, ca nghệ sĩ và khán giả yêu mến đến viếng thăm Phi Nhung quá sức đông.
Đủ thấy tình yêu thương của mọi người dành cho Phi Nhung nhiều lắm.
Hôm nay có lẽ linh hồn của Phi Nhung sẽ vui và nhẹ nhàng bay lên.
Sau buổi lễ đốt đèn cầu nguyện, Nga và một số người bạn phát hiện.
Trên bầu trời hôm nay xuất hiện duy nhất một ngôi sao lung linh tỏa sáng lạ kỳ.
Thúy Nga có ghi lại duy nhất khoảnh khắc này, cả nhà xem nhé.
Được biết trước đó, người hâm mộ và các nghệ sĩ có mặt khá đông tại chùa Huệ Quang.
Thuộc thành phố Santa Ana, bang California, Mỹ để tiễn đưa nữ ca sĩ.
Tang lễ không nhận vòng hoa, phúng điếu mà thay vào đó sẽ lập quỹ từ thiện.
Để thực hiện tâm nguyện còn dang dở của nữ ca sĩ.
Trong phần nghệ sĩ tưởng niệm, nghệ sĩ Việt Hương được ban tổ chức sắp xếp.
Một thời lượng khá dài để cô chia sẻ cảm nghĩ và những kỷ niệm của mình về cố ca sĩ.
Nữ diễn viên Việt Hương đã không kìm được nước mắt khi kể lại câu chuyện.
Lo chăm sóc và hậu sự cho nữ ca sĩ khi nhập viện Chợ Rẫy.
Cô là người được Wendy Phạm, con gái của nữ ca sĩ.
Ủy quyền thay mặt lo mọi công việc về Phi Nhung tại Việt Nam thời gian qua.
Việt Hương bày tỏ cô xuất hiện ở tang lễ khá muộn vì cố chịu đựng để không khóc.
Hương gồng để Hương không có khóc.
Hương tới đây nhìn thấy đồng nghiệp, thấy tất cả khán giả tới đây yêu mến chị Nhung.
Hương lại khóc và cố gắng sẽ nói tốt nhất.
Đứng cạnh Wendy Phạm, Việt Hương kể lại hành trình hai cô cháu trao đổi.
Trong vòng một tháng khi Phi Nhung nằm điều trị ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Đó là những trao đổi của bệnh viện khi điều trị cho nữ ca sĩ.
Mà cô sẽ phải thông báo với Wendy để lấy ý kiến của người thân.
Mỗi ngày hai lần, 6 giờ 18 phút mỗi sáng và 6 giờ 18 phút mỗi buổi tối.
Khi Việt Hương được thông báo, cô sẽ trao đổi lại với Wendy.
Nhưng khi có những từ tiếng Anh chuyên môn trong y khoa.
Thì chồng cô sẽ nói với Wendy để hiểu vấn đề tình trạng bệnh của Phi Nhung.
Phi Nhung vào tới Chợ Rẫy, mỗi ngày Việt Hương đều cầu nguyện và ăn không được.
Việt Hương sợ, mỗi ngày đều phải nghe hai lần về tin tức.
Trong lúc giữa chừng có những tin khác nữa thì phải gọi Wendy dậy để con có đồng ý không.
Việt Hương kể lại, những phút giây hoang mang, nhiều trạng thái cảm xúc.
Khi nhận tin về bệnh tình của Phi Nhung và phải chia sẻ lại với Wendy để xin ý kiến của con gái Phi Nhung.
Việt Hương nói tiếp, Việt Hương nghĩ là giọng nói của Việt Hương rất đặc biệt.
Để đem niềm vui đến mọi người.
Mà giờ câu nói tôi đồng ý nó nặng nề vô cùng.
Tất cả lời Wendy chuyển cho tôi, quý vị không biết được cảm giác nó nặng nề lắm đâu.
Lời nói của tôi có thể khiến Phi Nhung tốt hơn hoặc tệ đi.
Việt Hưng cho biết tất cả các thông tin của Phi Nhung đều phải được bảo mật.
Từ lúc nằm viện đến ngày nằm chờ để bay về đưa tro cốt nữ ca sĩ về Mỹ.
Cô xin lỗi Wendy vì không thể mang được thi hài về cho con nhìn mặt mẹ lần cuối.
Lẽ ra, hôm 22 tháng 8, Phi Nhung đã bay về Mỹ để đi show cùng với Việt Hương.
Nhưng Hương đã từ chối.
Hương sợ Hương về khi quay lại Việt Nam sẽ bị gián đoạn một thời gian không thể làm từ thiện.
Nghe vậy, Phi Nhung mới nói Phi Nhung sẽ ở lại với Hương.
Khi nào về thì mình sẽ về chung.
Vậy mà hôm nay Hương đem Phi Nhung về nhưng lại không được toàn vẹn Phi Nhung.
Đáng lý lúc đó Hương chấp nhận về Mỹ đi show thì hai đứa đã có thể cùng nhau bay về.
Hôm 7 tháng 9 là ngày Phi Nhung đặt máy ECMO.
Trước đó một ngày, ngày 6 tháng 9, Phi Nhung tỉnh lại và viết các tờ giấy món ăn yêu thích của Phi Nhung.
Làm Việt Hương khóc quá trời.
Phi Nhung muốn ăn khoai lang.
Một ngôi sao hạng.
A rất nổi tiếng, nhưng món ăn yêu thích không phải là yến hay bất kỳ một sơn hào hải vị nào khác, mà là khoai lang.
Còn rất nhiều câu chuyện, rất nhiều cảm xúc mà Việt Hương xin dành lại để tâm sự với Wendy.
Với quý vị khán giả trong thời gian sau, Việt Hương nghẹn ngào kể lại.
Việt Hương cho hay, dù không thể trả lời hết tin nhắn của đồng nghiệp và cũng không dám có phản hồi gì trên truyền thông.
Nhưng cô biết mọi người yêu mến Phi Nhung.
Trong cả hành trình, Việt Hương không chia sẻ điều gì vì sợ bày tỏ điều gì không đúng sẽ ảnh hưởng đến mọi người.
Có rất nhiều nhà sư ở khắp mọi nơi gọi điện cho Hương hỏi tình hình Phi Nhung như thế nào.
Khi Phi Nhung mất thì các sư cũng gọi điện hay các khán giả lớn tuổi cũng đều quan tâm, hỏi thăm tình hình sức khỏe của Phi Nhung.
Việt Hương nói thêm.
Nữ diễn viên bày tỏ, chỉ khi về đến Mỹ, gặp được Wendy, trao lại hũ tro cốt của Phi Nhung.
Cô mới vỡ hòa cảm xúc bởi những dồn nén phải giấu kín suốt thời gian qua.
Khi dặn lòng phải mạnh mẽ để chăm sóc và lo hậu sự tươm tất cho người đồng nghiệp.
Trong phần phát biểu của mình, Việt Hương cảm ơn mọi người đã giúp đỡ cho cô hoàn thành nhiệm vụ của gia đình mà Wendy đã giao.
Cô cũng cảm ơn ekip các bác sĩ, nhân viên tại bệnh viện Chợ Rẫy đã giúp đỡ gia đình Phi Nhung.
Cảm ơn người hâm mộ của Phi Nhung và nhấn mạnh đây là những khán giả tuyệt vời.
Cảm ơn các sư, các thầy, các bạn, các đồng nghiệp trong và ngoài nước.
Đặc biệt nhiều đồng nghiệp trong nước đã gửi vòng hoa rất nhiều.
Nhưng nữ diễn viên xin phép được chuyển thành hiện kim để đóng góp vào quỹ từ thiện như đúng ước nguyện của Phi Nhung.
Phi Nhung qua đời ở tuổi 51, khiến cho biết bao nhiêu người thương xót.
Cô không chỉ sở hữu một giọng hát đặc biệt, một tài năng hiếm có.
Mà còn là một người có tâm từ, luôn hy sinh giúp đỡ mọi người xung quanh khi còn sống.
Khi nữ ca sĩ nằm xuống, hầu hết khán giả của cô và đồng nghiệp đều nguyện cho cô điều lành, được an yên nơi đất Phật.
Ngay giờ đây.
Chúng ta cùng nhìn lại tang lễ của Phi Nhung.
Đúng 1 giờ sáng ngày 13 tháng 10, lễ cầu siêu và phát tang cố ca sĩ đã diễn ra tại chùa Huệ Quang.
Ca sĩ Mạnh Quỳnh, Chi Di Phương Trinh cùng nhiều nghệ sĩ, bạn bè, người thân tham dự.
Mạnh Quỳnh chia sẻ xúc động.
Đến bây giờ tôi cũng không ngờ mình đứng đây để tưởng niệm một người có ý nghĩa rất lớn lao trong cuộc đời tôi.
Cô ấy là người ca sĩ có thể dành cả đời cho công chúng.
Cô ấy sống vì mọi người, có thể hy sinh hạnh phúc vì mọi người.
Phi Nhung năm nay mới có 51 tuổi.
Bao nhiêu hoài bão cô ấy nói với tôi mà giờ không thực hiện được nữa.
Mạnh Quỳnh từng tâm sự về việc lùm xùm ở Việt Nam và có ý muốn lên tiếng, nhưng Phi Nhung bảo thôi.
Thôi ông ơi, bao nhiêu năm nay ông là người tốt rồi, bây giờ ông có nói tốt cách mấy đi thì người ta cũng bẻ thành xấu được.
Bản thân tôi đã nằm trên chảo dầu, người ta muốn chiên, muốn xào, nấu gì cũng được.
Còn ông thì ráng giữ gia đình hạnh phúc của ông đi.
Mạnh Quỳnh nhắc lại lời của người bạn quá cố.
Mạnh Quỳnh gửi lời xin lỗi Wendy vì cho rằng bản thân vô dụng, không che chở và bao bọc cho giọng ca phải lòng con gái Bến Tre.
Lúc đầu chú đã nói mẹ con về đi, làm từ thiện bao năm nay rồi thì về đi.
Nhưng vì lý do gì mà không chịu về?
Chú còn giữ bao nhiêu tin nhắn mẹ Nhung hẹn về hát ngày 22 tháng 8, rồi lên kịch bản hát bài gì bài gì.
Mạnh Quỳnh xúc động nói.
Ca sĩ Chi Phương Trinh, người chị thân thiết 31 năm của Phi Nhung cũng có những lời cuối cùng dành cho cố ca sĩ.
Gigi đã hứa với Phi Nhung sẽ yêu thương và bao bọc Wendy.
Tâm nguyện Phi Nhung còn dang dở thì tôi sẽ thay em thực hiện.
Bên kia thế giới, mong em đừng đau buồn thêm nữa.
Chị hứa những gì em còn oan ức, chị sẽ xoa dịu cho em.
Đến thời điểm này, mặc dù phía Phi Nhung đã trao trả số tiền cát xê mà sinh thời nữ ca sĩ chưa hoàn thành cho gia đình Hồ Văn Cường.
Tuy nhiên, một số cư dân mạng vẫn tố ekip làm màu.
Đứng trước những thông tin sai lệch, đại diện giọng ca Chiều Lên Bản Thượng.
Đã có bài viết lên án các đơn vị truyền thông vì hành vi câu view rẻ tiền, xuyên tạc sự thật.
Đồng thời gửi lời nhắn nhủ Hồ Văn Cường.
Nếu không giúp ích được cho đời thì đừng làm loạn xã hội, dựng chứng ăn ngang nói ngược.
Hay một quản lý thân cận của Phi Nhung cũng đề cập đến việc hoàn thành di nguyện thương một kẻ dưng.
Người này tuy không đề cập đến tên cụ thể, tuy nhiên cư dân mạng vẫn đồn đoán là đang ám chỉ Hồ Văn Cường.
Câu nói tuy ngắn gọn nhưng dường như ngầm ám chỉ sự chấm dứt mối quan hệ giữa Hồ Văn Cường và ekip Phi Nhung.
Ở thời điểm hiện tại, Hồ Văn Cường đã trả lại Facebook cá nhân, fanpage và YouTube do công ty quản lý.
Sau những ồn ào thời gian qua, quán quân Việt Nam Idol Kids mùa đầu tiên cho biết sẽ tập trung cho việc học và trau dồi đam mê của mình.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng dự đoán thời gian tới sẽ là giai đoạn đầy rẫy khó khăn, thậm chí đen tối.
Bởi lẽ rời xa công ty để tự lập với.
Sẽ là điều không mấy dễ dàng.
Đã có những lời nguyện cầu an lành, những giọt nước mắt tiễn biệt, những lời tưởng niệm từ tận trái tim dâng lên cố nghệ sĩ Phi Nhung, một nghệ sĩ có trái tim vàng.
Đặc biệt, cố ca sĩ Phi Nhung được đưa về cõi vĩnh hằng trong nhạc và hoa khi loạt nghệ sĩ đã cất cao tiếng hát tiễn biệt một người đồng nghiệp tài hoa bạc mệnh.
Xin cúi đầu vĩnh biệt nữ ca sĩ tài hoa, mong cô yên nghỉ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại